Thông tin liên quan đến sự cố tiêm nhầm vaccine Pfizer phòng COVID-19 cho 18 trẻ em từ 2 đến 6 tháng tuổi ở huyện Quốc Oai, thành phố Hà Nội. Rạng sáng ngày hôm nay, Sở Y tế thành phố Hà Nội đã có thông tin chính thức về sự cố này. Ngay sau khi xác nhận thông tin, thành phố Hà Nội đã chỉ đạo khẩn trương chuyển toàn bộ 18 trẻ đến bệnh viện Đa khoa Xanh Pôn để được chăm sóc y tế trong điều kiện tốt nhất. Hiện tại sức khỏe của các bé đều ổn định, một số cháu có biểu hiện sốt, sưng đỏ nơi tiêm là những phản ứng thông thường.
xin chào và hẹn gặp lại
Chỉ công tác đối với cán bộ y tế trực tiếp tiêm để xem xét trách nhiệm và rà soát lại các quy trình tiêm chủng vaccine cho trẻ em. Sở Y tế cũng chỉ đạo rà soát lại toàn bộ quy trình tiêm chủng trên địa bàn thành phố, tuyệt đối không để những tình huống tương tự xảy ra. Liên quan đến vụ việc, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có công văn hỏa tốc gửi Giám đốc Sở Y tế thành phố Hà Nội.
Yêu cầu xử lý theo quy định vụ việc tiêm nhầm vaccine COVID-19 cho trẻ sơ sinh.
Tỉnh Cao Bằng ngày hôm nay đã ghi nhận trường hợp đầu tiên dương tính với SARS-CoV-2.
Đó là nam thanh niên sinh năm 2001, trú tại xã Yên Thổ, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng.
Là nhân viên phục vụ của một nhà hàng tại tỉnh Bắc Ninh.
Ngày 31 tháng 10, người này bắt xe khách từ Bắc Ninh về Tuyên Quang.
Sau đó, người nhà dùng xe máy đón đến trạm y tế xã để khai báo và được đưa đi cách ly tập trung.
Tại xã Nam Quang, huyện Bảo Lâm.
Kết quả xét nghiệm PCR hai lần đều cho dương tính.
Tỉnh Cao Bằng đã khẩn trương triển khai các biện pháp truy vết và triển khai các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Trong khi đó, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cũng đã quyết định phong tỏa tạm thời các xã phường.
Để triển khai về xét nghiệm sàng lọc F0 trong cộng đồng khi mà số ca mắc covid mười chín.
Trong cộng đồng ở địa phương này liên tục tăng cao.
Cụ thể từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 11 tiến hành phong tỏa tạm thời các xã phường trên địa bàn thành phố.
Để triển khai xét nghiệm nhanh tại 16 xã phường có ổ dịch phức tạp cho khoảng gần 84.000 hộ với gần 295.000 khẩu.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã thành lập 204 tổ xét nghiệm, mỗi tổ thực hiện xét nghiệm khoảng 500 mẫu một ngày.
Việc lấy mẫu xét nghiệm sẽ thực hiện theo hình thức cuốn chiếu.
Mỗi gia đình sẽ được lấy mẫu theo hình thức mẫu gộp, không quá 3 người một mẫu gộp, không gộp gia đình này với gia đình khác.
Bên cạnh đó, thành lập thêm 4 tổ lấy mẫu lưu động để xử lý các trường hợp có kết quả xét nghiệm test nhanh kháng nguyên dương tính với SARS-CoV-2.
Thực hiện lấy mẫu làm xét nghiệm PCR để hạn chế nguy cơ lây nhiễm trong cộng đồng.
Ubnd tp Buôn Ma Thuột giao các lực lượng công an, quân đội, chính quyền các địa phương lập các chốt kiểm soát trên địa bàn.
Trong ngày thực hiện lấy mẫu, đảm bảo an ninh trật tự và bảo đảm tất cả các công dân có mặt ở địa phương trong ngày triển khai lấy mẫu xét nghiệm.
Trong thời gian qua, tại thành phố Đà Nẵng đã xuất hiện nhiều ca mắc trong cộng đồng liên quan đến những trường hợp trở về từ vùng dịch tự cách ly tại nhà.
Nhưng lại không tuân thủ theo các quy định phòng chống dịch.
Thành phố sẽ xử lý nghiêm những trường hợp này, đồng thời siết chặt hơn nữa công tác quản lý người trở về từ vùng dịch.
Sau một thời gian dài không có ca mắc Covid-19 trong cộng đồng.
Thì thời gian gần đây, thành phố Đà Nẵng liên tục ghi nhận những ca mắc mới.
Trong đó có nhiều ca là F1 của những trường hợp trở về từ vùng dịch.
Dù đang phải thực hiện cách ly tại nhà, nhưng các trường hợp này vẫn cố tình đến nơi công cộng tiếp xúc với nhiều người.
Trong cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid-19 thành phố Đà Nẵng mới đây, ông Lê Trung Chinh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng khẳng định sẽ xử lý ở mức cao nhất đối với các trường hợp vi phạm.
Bao gồm xử lý hành chính lẫn khởi tố hình sự nếu gây hậu quả nghiêm trọng và yêu cầu các địa phương phải có biện pháp giám sát chặt chẽ người cách ly tại nhà.
Đề nghị các phường chỉ đạo các tổ dân phố, các tổ Covid giám sát, thường xuyên giám sát. Mặt trận thành phố tiếp tục có cái kêu gọi các tầng lớp nhân dân.
Chung tay tuyên truyền đối với những người về từ vùng dịch này thực hiện nghiêm túc cái việc này và cũng.
Đề nghị nhân dân khu vực phát giác đối với những người, chỉ những người mà không thực hiện cái việc này đi ra ngoài.
Để quản lý chặt chẽ người về từ vùng dịch đang tự cách ly tại nhà, lực lượng cảnh sát khu vực cũng thường xuyên giám sát, kiểm tra đột xuất và phát huy vai trò của camera an ninh.
Nhằm theo dõi, phát hiện và xử lý kịp thời những trường hợp vi phạm.
Công an phường Hòa Đông đã, nhất là cảnh sát khu vực, đã xuống vận động những cái nhà mà có cách ly về.
Thứ nhất là vận động để họ tự giác chấp hành.
Nhưng bên cạnh song song đó thì có sự phối hợp của những camera của những ngay bên cạnh và những hồ bên cạnh.
Nếu mà người cách ly về mà tự ý ra ngoài thì ngay lập tức là báo lên lực lượng nòng cốt và cảnh sát khu vực để xuống phối hợp là đưa những người này thực hiện đúng công tác cách ly.
Và khi đó sẽ đưa vào đi cách ly tập trung chứ không phải cách ly tại nhà nữa.
Bên cạnh sự vào cuộc của chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng, thành phố Đà Nẵng cũng kêu gọi người dân cùng chung tay phát huy vai trò giám sát và tố giác.
Nếu phát hiện các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch của thành phố.
Mình tuyên truyền những người dân xung quanh là hộ đó là có cái người về từ vùng dịch và phân công.
Theo cái nhóm tổ của hộ dân, hai ba hộ là sẽ theo dõi một cái hộ như thế và phát huy tác dụng của camera an ninh nữa.
Mình vừa thăm hỏi nhưng mà còn camera an ninh theo dõi cái con người của người ta, người lạ đến họ có đi ra đi vô hay không.
Tổ cũng thường xuyên nhắc bà con, chúng ta là nên phòng chống tất cả những vấn đề Covid.
Những người nào mà thấy nghi vấn, một là phải báo cáo với tổ trưởng ngay.
Và trong tổ trưởng là có trách nhiệm là phải tới giám sát đó bò lại, nếu có trường hợp gì bất xuất là báo.
Cảnh sát khu vực rồi bên chi bộ để có cái hướng giải quyết.
Trong những ngày qua, tình hình dịch Covid-19 tại thành phố Đà Nẵng tiếp tục có những diễn biến phức tạp.
Bên cạnh giám sát chặt chẽ người về từ vùng dịch, Ủy ban Nhân dân thành phố cũng đề nghị các đơn vị.
Địa phương tăng cường công tác quản lý người ra vào thành phố.
Thường xuyên kiểm tra việc thực.
Hiện quét mã QR tại các cơ sở kinh doanh, dịch vụ và sẽ xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự cập nhật.
Viên ma túy tổng hợp là vật chứng của chuyên án ma túy lớn vừa được công an tỉnh Lai Châu triệt phá thành công.
Đối tượng Thảo A Giao, trú tại huyện Mường Nhé, tỉnh Điện Biên đã bị bắt quả tang cùng với vật chứng.
Phát hiện nhóm đối tượng có biểu hiện mua bán trái phép chất ma túy, tổ công tác áp sát khống chế được đối tượng Giao.
Cùng một ba lô màu đen bên trong có 60 viên ma túy tổng hợp.
Bước đầu tại cơ quan điều tra, Giao khai nhận cùng nhóm đối tượng góp tiền đến khu vực biên giới Việt Lào mua ma túy mang sang Lai Châu bán kiếm lời.
Trong lúc giao dịch thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đang tiếp tục đấu tranh mở rộng và giải quyết vụ án theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An vừa thu giữ gần một tạ pháo nổ sau khi bắt giữ ba đối tượng liên quan trong đường dây mua bán pháo nổ trái phép trên địa bàn.
Đối tượng bị bắt gồm Đặng Văn Nguyên, Trịnh Công Lực và Trần Đình Lợi.
Khám xét nơi ở của cả ba đối tượng, cơ quan công an thu giữ 95 kg pháo nổ, loại pháo cối 36 quả, ba điện thoại di động cùng một số tăng vật liên quan.
Đây là đường dây buôn bán trái phép pháo nổ có sự tham gia của các đối tượng lái xe tải đường dài và thanh niên không có nghề nghiệp ổn định, gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận hành vi phạm tội.
Công an thành phố Thủ Dầu Một tỉnh Bình Dương đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu.
Vào đêm 4 tháng 11, người dân tại giao lộ N2 và đường D8, phường Hòa Phú, thành phố Thủ Dầu Một nghe thấy tiếng động mạnh, phát hiện 4 người nằm bất động trên đường, trong đó 2 người đã tử vong.
Hai người còn lại bị thương được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Tại hiện trường, hai chiếc xe máy vỡ nát, đồ đạc của các nạn nhân văng tứ tung.
Một số người dân chứng kiến cho biết bốn người này đi trên hai xe máy, một xe lưu thông trên đường N2, một xe lưu thông trên đường D8.
Khi đến giao lộ nói trên thì bất ngờ đâm vào nhau.
Tiếp theo chương trình là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Nguyễn Thị Phượng sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại 161 khu lao động, thị trấn Lộc Bình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Ngô Kim Oanh, sinh năm 1973.
Hộ khẩu thường trú tại 61 trên 151 Hùng Duệ Vương, phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an quận Hải An, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Đức Mạnh.
Sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại 29/93/81 đường Đà Nẵng.
Phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thông tin dự báo thời tiết đã kết thúc bản tin 113 online chiều nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.